Thưa quý vị, chỉ sau 12 tiếng đồng hồ thực hiện đấu tranh chuyên án, các lực lượng chức năng phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Khánh Hòa, Bình Định.
Đã bắt giữ hai đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 17 kg ma túy tổng hợp.
Vào lúc 18 h 30 phút ngày 2 tháng 7 trên quốc lộ 1A tại chốt kiểm soát liên ngành phòng chống dịch covid mười chín.
Trước cổng Ủy ban nhân dân xã Vạn Thọ, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa, đối tượng Nguyễn Thành Tín đeo một ba lô từ trên xe ô tô khách đi xuống.
Lực lượng chức năng đánh án thuộc các đơn vị bộ đội biên phòng kịp thời có mặt bắt giữ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 7 kg tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp.
Tiếp tục mở rộng điều tra vào lúc 6 h 50 phút ngày 3 tháng 7, cũng tại khu vực trên.
Lực lượng đánh án thuộc các đơn vị bộ đội biên phòng tiếp tục bắt giữ đối tượng Nguyễn Hải Thuyền.
Cũng từ trên xe ô tô, tăng vật thu giữ là 10 gói tinh thể màu trắng có trọng lượng 10 kg.
Các đối tượng khai nhận chất tinh thể màu trắng là ma túy tổng hợp.
Trên đường vận chuyển từ Quảng Trị vào miền Nam tiêu thụ thì bị bắt giữ.